Vụ tấn công xảy ra ngay trước giờ khai mạc đêm diễn của nhóm nhạc rock Nga Picnic.
Thu hút đông đảo khán giả và gây ra cháy lớn.
Hãng thông tấn nhà nước Nga TASS cho biết có tới 1/3 khu phức hợp khổng lồ này đã chìm trong biển lửa.
Các lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường và thành lập một trụ sở tác chiến tại phòng hòa nhạc.
Đồng thời tuyên bố tất cả các nạn nhân sẽ được hỗ trợ từ chính quyền.
Tổ chức Hồi giáo IS đã đứng ra nhận trách nhiệm thực hiện vụ tấn công trên.
Tuy nhiên, nhóm này không đưa ra bằng chứng để chứng minh cho tuyên bố của mình.
Cộng đồng thế giới đã đồng loạt lên án vụ tấn công khủng bố trên.
Trong một tuyên bố, người phát ngôn của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc, ông Stefan Dujarric cho biết.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres lên án vụ tấn công khủng bố bằng ngôn từ mạnh mẽ nhất.
Trong khi đó, Mỹ, Liên minh châu Âu EU và nhiều nước châu Âu cũng lên án vụ tấn công đẫm máu tại Moscow.
Chức năng Nga vẫn chưa tìm kiếm được hết tất cả các phòng trong khu tổ hợp Crocus City Hall và số người thiệt mạng còn có thể tăng lên. Cùng thời điểm này, các lực lượng cứu hộ Nga vẫn đang nỗ lực chạy đua với thời gian để giải cứu các thợ mỏ bị mắc kẹt.
Ở độ sâu 125 m dưới lòng đất sau khi xảy ra vụ sập hầm mỏ Pioneer thuộc vùng Amur hơn 4 ngày trước đó.
Đến thời điểm tối ngày 22 tháng 3, công tác cứu hộ vẫn đang được thực hiện hết sức khẩn trương.
Với 226 nhân viên và 29 phương tiện máy móc được huy động.
Sau nhiều nỗ lực, các nhân viên cứu hộ đã di chuyển được 220 mét vào bên trong hầm mỏ Pioneer.
Trước đó vào tối ngày 18 tháng 3, tại mỏ vàng Pioneer đã xảy ra sự cố sập đất đá.
Theo Bộ Tình trạng Khẩn cấp Liên bang Nga, 13 thợ mỏ mắc kẹt dưới đống đổ nát.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ra lệnh giới chức địa phương phải làm tất cả mọi biện pháp cần thiết.
Để giải cứu các thợ mỏ an toàn.
Chính quyền cũng đã ban bố tình trạng khẩn cấp trong khu vực để huy động tối đa mọi nguồn lực.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tối qua đã nhóm họp khẩn cấp để bỏ phiếu về bản dự thảo nghị quyết.
Do phái đoàn của Mỹ đề xuất liên quan đến cuộc xung đột Israel-Hamas hiện nay.
Tuy nhiên, dự thảo này đã không được thông qua.
Nga và Trung Quốc đã phủ quyết, trong khi Anh bỏ phiếu trắng.
Dự thảo do Mỹ đề xuất nêu rõ sự cấp thiết của một lệnh ngừng bắn ngay lập tức và bền vững.
Để bảo vệ thường dân ở tất cả các bên, tạo điều kiện cung cấp viện trợ thiết yếu.
Và ủng hộ các cuộc đàm phán đang diễn ra giữa Israel và phong trào Hồi giáo Hamas.
Hướng tới việc chấm dứt hẳn chiến sự và gắn với việc trả tự do cho tất cả con tin.
Dự thảo nghị quyết cũng yêu cầu Israel và tất cả các nhóm vũ trang phải tuân thủ các nghĩa vụ.
Theo luật pháp quốc tế, đảm bảo an toàn cho các nhân viên nhân đạo và nhân viên y tế.
Lên án mọi hành động khủng bố, bắt và sát hại con tin, dân thường.
Tuy nhiên, đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc tuyên bố dự thảo nghị quyết của Mỹ là chưa thuyết phục.
Khi Washington chỉ đề cập tới sự cần thiết của một lệnh ngừng bắn.
Theo ông, một nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc cần phải yêu cầu ngừng bắn tại Gaza.
Israel đã cho thấy một dấu hiệu tích cực trong vấn đề viện trợ nhân đạo khi mở một cửa ngõ mới.
Cho viện trợ vào dải Gaza, cho phép nguồn cung cấp viện trợ không giới hạn vào dải đất.
Đang phải đối mặt với nguy cơ xảy ra nạn đói này.
Phát biểu với báo giới, Đại tá Moshe Tetro, người đứng đầu cơ quan điều phối của Israel.
Và cơ quan liên lạc Gaza cho biết quân đội nước này đã mở một lối tiếp cận để cho đoàn xe tải.
Chở hàng cứu trợ và cung cấp hàng viện trợ cho khu vực phía bắc dải Gaza.
Israel đang nỗ lực hết sức để mở rộng năng lực viện trợ nhân đạo vào Gaza.
Và hiện có đủ lương thực chi viện cho Gaza mỗi ngày.
Trong diễn biến cùng ngày 22 tháng 3, Ngoại trưởng Mỹ Antonio Blinken đã đến Israel.
Và có cuộc gặp riêng với Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu và Bộ trưởng Nội các chiến tranh của Israel.
Benny Gantz để thảo luận về tình hình chiến sự tại dải Gaza.
Cuộc gặp tập trung vào công tác tăng cường viện trợ nhân đạo cho Gaza.
Và kế hoạch của quân đội Israel đổ bộ vào thành phố Rafah.
Vốn đang vấp phải sự phản đối của quốc tế, bao gồm cả Mỹ.
Trong khi đó, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu ngày 22 tháng 3 khẳng định.
Nếu cần thiết, Israel vẫn sẽ điều quân tới thành phố phía nam dải Gaza này.
Mà không cần sự ủng hộ.
Của Mỹ. Đức và Pháp đã ký một thỏa thuận mang tính đột phá về hợp tác phát triển xe tăng thế hệ mới.
Mang tên là hệ thống chiến đấu chính trên bộ và phân chia nhiệm vụ giữa hai nước.
Đây là dự án vũ khí lớn thứ hai giữa Đức và Pháp sau dự án chế tạo máy bay chiến đấu thế hệ tiếp theo.
Có tên là FCAS. Thông tin được Bộ trưởng Quốc phòng hai nước công bố sau cuộc làm việc vào ngày hôm qua.
Phát biểu tại cuộc họp báo chung, Bộ trưởng Quốc phòng Đức Pistorius.
Nhấn mạnh, thỏa thuận vừa ký kết là dấu mốc quan trọng trong quan hệ hợp tác quốc phòng với Pháp.
Bao gồm một bảng ghi nhớ phân chia các công việc giữa hai nước.
Ông Pistorius cho biết một văn bản chính thức khởi động giai đoạn phát triển đầu tiên.
Sẽ được ký kết tại Paris, Pháp vào ngày 26 tháng 4.
Tôi rất hài lòng với kết quả ngày hôm nay.
Đây không chỉ là một cột mốc quan trọng mà còn là một khoảnh khắc lịch sử. Française aussi.
Về phần mình, Bộ trưởng Quốc phòng Pháp.
Khẳng định hai bên cũng sẽ đạt được thỏa thuận cho phép thành lập một chi nhánh.
Cho phép sản xuất phục tùng xe tăng tại Ukraine.
Và theo kế hoạch, mẫu xe tăng thế hệ mới này sẽ thay thế các hệ thống của Leclerc Đức và của Leopard Pháp.
Hội nghị thượng đỉnh của Liên minh châu Âu EU đã kết thúc vào ngày hôm qua.
Sau 2 ngày nhóm họp tại Bruxelles của Bỉ.
Kết quả đạt được là các nhà lãnh đạo EU đã nhất trí về một chính sách tài chính thắt chặt hơn.
Đối với khu vực kinh tế châu Âu EEA kể từ năm.
2025 nhằm giúp giảm lạm phát và ổn định tài chính công sau tình trạng chi tiêu quá mức do đại dịch COVID-19.
Và cuộc khủng hoảng giá năng lượng.
Tại cuộc họp thượng đỉnh EU, Hội đồng châu Âu đã tán thành khuyến nghị.
Yêu cầu thực thi lập trường tài khóa tổng thể chặt chẽ hơn ở khu vực EEA.
Quy định mới được cho sẽ phù hợp hơn với triển vọng kinh tế vĩ mô của khu vực này.
Về nhu cầu tăng cường tính bền vững tài chính, hỗ trợ quá trình giảm phát đang diễn ra.
Và duy trì các chính sách linh hoạt trước tình hình bất ổn.
Trước đó vào hôm 11 tháng 3, các bộ trưởng tài chính của 20 quốc gia sử dụng đồng euro.
Đã nhất trí về hướng dẫn chính sách tài khóa cho năm 2025 để có thêm thời gian cắt giảm nợ.
Trong khi vẫn thu hút vốn đầu tư để tài trợ cho quá trình chuyển đổi sinh thái.
Và kinh tế kỹ thuật số, đồng thời tăng tính cạnh tranh về công nghệ và các nguyên liệu thô quan trọng.
Australia sẽ bắt đầu thực thi các quy định chặt chẽ hơn về thị thực đối với sinh viên nước ngoài.
Từ ngày hôm nay 23 tháng 3, khi dữ liệu chính thức cho thấy là số.
Người di cư lên mức cao kỷ lục.
Từ ngày 23 tháng 3, các yêu cầu về tiếng Anh đối với thị thực sinh viên và sau đại học sẽ nhiều hơn.
Đồng thời, chính phủ Australia sẽ có quyền đình chỉ các cơ sở giáo dục tuyển sinh sinh viên quốc tế.
Nếu họ liên tục vi phạm các quy định.
Các động thái này diễn ra sau một loạt hành động vào năm 2023 nhằm chấm dứt các nhượng bộ.
Trong thời kỳ COVID-19 do chính phủ tiền nhiệm đưa ra.
Bao gồm cả giờ làm thêm không giới hạn đối với sinh viên quốc tế.
Chính phủ vào thời điểm đó cho biết các quy định.
Sẽ được thắt chặt đối với sinh viên và có thể giảm một nửa số lượng người nhập cư trong vòng 2 năm.
Số liệu do Cục Thống kê Australia vừa công bố cho thấy số lượng người nhập cư dòng đã tăng 60%.
Lên mức kỷ lục là 548.800 người trong năm tính đến ngày 30 tháng 9 năm 2023.
Cao hơn mức là 518.000 người trong năm kết thúc vào tháng 6 năm 2023.
Theo kết quả của một nghiên cứu lớn thì dân số của hầu hết các quốc gia trên thế giới sẽ.

Đồng thời cảnh báo rằng sự bùng nổ sinh con ở các quốc gia đang phát triển.
Và sụt giảm tỷ lệ sinh ở các quốc gia giàu có sẽ thúc đẩy sự thay đổi xã hội sâu rộng.
Theo nghiên cứu của Viện Đo lường và Đánh giá Sức khỏe có trụ sở tại Mỹ.
Đến năm 2050, dân số của 3 phần tư số quốc gia sẽ bị thu hẹp.
Các nhà nghiên cứu dự đoán vào cuối thế kỷ này, điều đó sẽ đúng với 97.
Hay là 198 trong số 204 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Nghiên cứu ước tính chỉ có Samoa, Somali, Tonga, Niger, Cộng hòa Séc và Tajikistan.
Là những quốc gia có tỷ lệ sinh vượt mức thay thế là 2,1 trẻ trên một phụ nữ vào năm 2100.
Tuy nhiên, các chuyên gia của Tổ chức Y tế Thế giới kêu gọi thận trọng đối với các dự báo.
Họ chỉ ra một số hạn chế của các mô hình, đặc biệt là việc thiếu dữ liệu từ nhiều quốc gia đang phát triển.